Trong khi nhiều địa phương ở bốn tỉnh miền Trung đang gặp khó khăn trong việc chuyển đổi sinh kế sau sự cố môi trường biển.
Thì tại xã Ngư Thủy Bắc, huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình, mô hình nuôi lợn bản trên cát đã phát huy hiệu quả.
Tạo việc làm, tăng thêm thu nhập, góp phần giúp người dân vùng biển bãi ngang ổn định đời sống.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Bình.
Đây là mô hình chăn nuôi lợn bản trên cát của chị Nguyễn Thị Huy ở thôn Liêm Tiến, xã Ngư Thủy Nam.
Huyện Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình.
Sau khi được hỗ trợ về kỹ thuật và kinh phí từ hội phụ nữ địa phương.
Chị Huy đã vay vốn nuôi lợn bản trên cát theo hình thức nuôi bán hoang dã với nguồn thức ăn là rau cỏ tự nhiên.
Cám gạo, khoai sắn, không sử dụng thức ăn công nghiệp và bột tăng trọng.
Mô hình bước đầu mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Năm vì thất thu đi biển là thất thu quá, biển cá vì cái chết vừa bán chợ cũng được mà đi ngoài biển cũng có, vừa không có thì giờ hai vợ chồng là 2 năm thì giờ bên mô hình nuôi lợn rồi bán giống người ta, rồi mình nuôi thêm bán thịt rồi bán giống, một năm là 18 bê.
Bây là hơn thua chỉ là cứ 180, 200 triệu thôi đấy.
Hội phụ nữ thì tuyên truyền vận động chị em và đứng ra là tín chấp với Ngân hàng Chính sách Xã hội để cho hội viên vay vốn.
Với cái mô hình lợn bản của chị Nguyễn Thị Huy này là đối với hội phụ nữ là chúng tôi đánh giá rất là cao.
Trong cái chuyển đổi mô hình sau cái sự cố môi trường biển.
Chúng tôi từ đó để hội phụ nữ.
Xã tiếp tục nhân rộng cái mô hình cho những hội viên khác làm theo.
Nhận thấy mô hình lợn bản trên cát là cách làm có chi phí thấp nhưng mang lại lợi nhuận kinh tế cao.
Nhanh thu hồi vốn.
Vì vậy nhiều hộ dân tại xã Ngư Thủy Nam đã bắt đầu phát triển mô hình này.
Bước đầu các mô hình kinh tế mới mang lại kết quả khả quan.
Đảng ủy, Ủy ban nhân dân xã là đã có những cái kế hoạch, những cái định hướng đề nghị cho với cấp trên.
Để có những cái định hướng.

Rồi định hướng cái việc làm, rồi chuyển đổi những cái mô hình như là nuôi dê, nuôi bán trên cát.
Chúng tôi sẽ tiếp tục là định hướng cho bà con.
Sẽ chuyển đổi nghề rồi nhân rộng các mô hình hơn nữa.
Để tạo thu nhập đầu người là càng ngày càng cao hơn và có ổn định lâu dài.
Có thể thấy mô hình chăn nuôi lợn bản trên cát ngoài đem lại nguồn thu nhập cao.
Việc làm tại chỗ cho lao động gia đình, từng bước giúp người dân vùng biển bãi ngang xóa nghèo.
Đây có thể xem là một hướng đi mới trong chuyển đổi sinh kế ở vùng nông thôn.
Nhất là các vùng ven biển cần được nhân rộng.